Tại Trung Quốc, khi nhiều quốc gia trên thế giới đang học cách sống chung với dịch bệnh.
Thì nước này đã tăng gấp đôi nỗ lực của mình vào chiến lược Zero Covid.
Cắt đứt chuỗi lây nhiễm bất cứ khi nào phát hiện ca mắc và bằng mọi giá.
Vậy Trung Quốc có thể theo đuổi chiến lược này trong vòng bao lâu nữa?
Đặc biệt trong bối cảnh Omicron xuất hiện và đang lây lan vô cùng nhanh chóng.
Vào hồi tháng 9 năm 2021, dù chỉ ghi nhận 2 ca COVID-19 trong cộng đồng.
Dân ở thị trấn biên giới Thụy Lệ, tỉnh Vân Nam đã bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Sau đó, các cư dân ở thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây cũng được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Khi không thực sự cần thiết trong nỗ lực dập dịch quyết liệt sau khi giới chức phát hiện hàng trăm ca nhiễm.
Ở tỉnh Quảng Tây, 4 người đã bị diễu phố do vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Ngoài phong tỏa, đóng cửa biên giới cũng là một trong các biện pháp hữu hiệu của chiến lược.
Zero Covid mà quốc gia 1,4 tỷ dân đang áp dụng.
Với biện pháp này, rất ít người được đến hoặc rời khỏi Trung Quốc.
Những người nhập cảnh vào nước này phải thực hiện cách ly nghiêm ngặt trong vòng 3 tuần.
Một số nhà khoa học và quan chức cấp cao trong nước đã kêu gọi Trung Quốc mở cửa trở lại.
Khi tin rằng COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Gần đây, ông Gao Fu, giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc.
Nhận định rằng nước này có thể sẵn sàng gỡ bỏ rào chắn Zero Covid khi tỷ lệ tiêm chủng đạt 85%.
ông dự đoán thời điểm đó có lẽ là vào đầu năm hai nghìn hai mươi
Nhiều chuyên gia khác cùng giới khoa học nước ngoài cũng cho rằng việc đóng cửa và thắt chặt.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh có thể không đủ để ngăn chặn các biến thể mới có thể lây nhiễm cao hơn.
Giáo sư Tulio Oliveira, giám đốc Trung tâm Đổi mới và ứng phó với dịch bệnh của Nam Phi nói.
Trung Quốc sẽ gặp khó khăn lớn với Omicron và chính sách Zero Covid.
Họ có thể cần tham gia cùng các quốc gia khác đưa ra chiến lược giảm thiểu lây nhiễm trước biến thể dễ lây lan hơn.
Không thể phủ nhận rằng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt đã có hiệu quả đáng kinh ngạc cho đến nay.
Nhưng nếu Trung Quốc vẫn lựa chọn con đường khác biệt này, chi phí và những thách thức của Zero Covid dường như chắc chắn sẽ gia tăng.
Nếu Bắc Kinh vẫn đóng cửa với thế giới, điều này cũng có thể làm giảm nỗ lực thể hiện tầm ảnh hưởng của mình trên toàn thế giới.
Đây là một đặc điểm nổi bật trong chiến lược ngày càng quyết đoán của nhà lãnh đạo Tập Cận Bình.
Bao gồm việc cung cấp đầu tư và viện trợ trên khắp thế giới trong sáng kiến Vành đai và Con đường.
Đầu của ông.
Tuy nhiên, các nhà phân tích chỉ ra rằng hiện tại Trung Quốc rõ ràng đang ưu tiên các lợi thế của chính sách Zero Covid.
Họ chấp nhận trả bất cứ giá nào để duy trì tình trạng ổn định trong một thế giới nơi dịch bệnh đang hoành hành.